Cập nhật thông tin mới nhất về cơn bão số 16 có tên quốc tế là Tembin.
Thưa quý vị, sau khi càn quét qua Philippines và gây ra thiệt hại nặng.
Cơn bão Tembin đã tiến vào Biển Đông, hướng thẳng về phía các tỉnh Nam Bộ nước ta.
Cơn bão số 16 này được dự đoán là có khả năng mạnh lên thêm và có diễn biến khó lường.
Vào hồi 16 h ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Palawan của Philippines khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến cấp 11, từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 14, có bán kính khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên một giờ và có khả năng mạnh thêm.
Khoảng đêm nay ngày 23 tháng 12, bão Tembin sẽ vượt qua phía nam của đảo Palawan của Philippines và đi vào Biển Đông.
Cơ quan khí tượng nhận định cơn bão Tembin rất phức tạp, là cơn bão muộn mạnh nhất từ trước tới nay.
Và nếu giữ cấp từ 10 đến cấp 11 hoặc đạt cấp 12 khi đổ bộ thì sẽ là cơn bão mạnh nhất vào Nam Bộ.
Đến 16 h ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 170 km.
Về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, từ 115 đến 135 km trên một giờ, giật cấp 15.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 250 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13, có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 đến 48 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 6,5 đến 12 độ Vĩ Bắc.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên một giờ.